Tòa nhân dân tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo.
33 bị cáo trong vụ án gây dối trật tự công cộng xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 10 năm 2022.
Tại khu vực phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào tối ngày 23 tháng 10 năm 2022, có hai nhóm thanh niên mang theo nhiều hung khí.
Tụ tập đánh nhau tại khu dân cư Minh Linh thuộc khóm 6 phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Ngay sau đó, công an thành phố Vĩnh Long triển khai lực lượng truy bắt và bắt giữ 33 đối tượng có liên quan.
Tạm giữ nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, nhiều thanh kim loại nhọn, nhiều vỏ đạn, một khẩu súng quân dụng.
Sau đó, cơ quan công an đã tiến hành khởi tố các đối tượng có liên quan.
Phiên tòa sẽ diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 11 năm 2000.